Hàng loạt hãng thông tấn tờ báo lớn trên thế giới như AP, AFP, Kyodo, Prensa Latina.
Bưu điện Washington, Thời báo New York, Nhật báo Trung Quốc, Bưu điện Hoa Nam buổi sáng.
Đồng loạt đưa tin về cuộc bỏ phiếu bầu ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an.
Trong đó nhấn mạnh việc Việt Nam nhận được số phiếu ủng hộ cao kỷ lục.
Trong khi đó, tờ Washington Times có bài viết nhận định tầm quan trọng của Việt Nam.
Đối với an ninh quốc tế đã tăng lên đáng kể sau hội nghị cấp cao diễn đàn.
Kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC diễn ra tại Đà Nẵng và hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Mà Việt Nam là nước chủ nhà đã củng cố uy tín của nước này với tư cách nước hòa giải.
Là ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẵn sàng sử dụng.
Các kỹ năng ngoại giao mềm và cam kết hội nhập quốc tế.
Bài viết của hãng thông tấn Kyodo dành riêng một đoạn dài viết về việc Việt Nam.
Trúng cử với số phiếu gần như tuyệt đối, đồng thời trích dẫn bài phát biểu.
Của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hoài Trung với các phóng viên.
Sau cuộc bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc theo đuổi các chính sách hòa bình.
Tờ Kyodo nhấn mạnh, tuy mới gia nhập Liên Hợp Quốc được 42 năm.
So với tuổi đời của Liên Hợp Quốc là 74 năm.
Song Việt Nam từng là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ hai nghìn
Bài viết lưu ý, nhiệm kỳ mới của Việt Nam tại Hội đồng Bảo an sẽ diễn ra đồng thời.
Với thời điểm Việt Nam giữ chức chủ tịch ASEAN bắt.
Từ năm 2020, Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ đưa tin Việt Nam nhận được sự ủng hộ gần như tuyệt đối.
Tại Đại hội đồng, đồng thời dẫn lời Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung.
Tuyên bố trước các phóng viên quốc tế rằng.
Vì Việt Nam đã từng trải qua chiến tranh nên chúng tôi hy vọng có thể mang tới hội đồng.
Kinh nghiệm của Việt Nam, một quốc gia có thể tái thiết sau chiến tranh và xử lý nhiều vấn đề khác.
Về nhiệm vụ của năm nước vừa trúng cử vào Hội đồng Bảo an, hãng tin AFP Pháp viết.
Việt Nam cùng các nước ủy viên.
Không thường trực của Hội đồng Bảo an, được bầu cho nhiệm kỳ kéo dài 2 năm tại cơ quan quyền lực nhất của.
Liên Hợp Quốc, có nhiệm vụ giải quyết các mối đe dọa đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Hãng tin này cũng nhấn mạnh, trong cuộc bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Việt Nam, đại diện khu vực châu Á Thái Bình Dương, đã nhận được số phiếu cao nhất, 192 phiếu.
Trong nhiệm kỳ 2 năm của mình, Việt Nam sẽ tập trung vào ba lĩnh vực trụ cột bao gồm.
Tăng cường phối hợp giữa Hội đồng Bảo an và các tổ chức khu vực trong việc phòng ngừa xung đột.
Tái thiết và xây dựng hòa bình sau xung đột và tăng cường bảo vệ dân thường, cũng như thúc đẩy các công việc.
Của Hội đồng Bảo an liên quan tới phụ nữ, hòa bình, an ninh, trẻ em và các cuộc xung đột vũ trang.